Giảm lượng cuộc gọi mỗi ngày cho nhân viên, từ đó giúp họ tập trung vào hành khách trước mặt và cung cấp dịch vụ với chất lượng cao nhất.
Hệ thống robot tích hợp nhiều ngôn ngữ bao gồm tiếng Anh, tiếng Trung và tiếng Nhật.
Khách hàng có thể yêu cầu chúng thực hiện một số tác vụ như đóng rèm cửa, mở TV và giới thiệu cơ sở vật chất của khách sạn.
Trước đó, khách sạn Henn na đầu tiên được mở tại Nagasaki của Nhật Bản vào năm 2015.
Được Guinness World Records chứng nhận là khách sạn đầu tiên trên thế giới có robot trong đội ngũ nhân viên.
Theo giới chuyên gia thì trí tuệ nhân tạo hay những robot như thế này chỉ đơn giản là thay đổi các kỹ năng làm việc của lực lượng lao động.
Nhờ các robot mà các công ty có thể giải quyết vấn đề về chi phí lao động khi mức lương cho nhân viên ngày càng đắt đỏ.
Và việc thay thế lao động thủ công trong những công việc lặp lại và nguy hiểm sẽ giúp các công ty sử dụng nguồn lực hiệu quả hơn.
Từ đó tập trung tốt hơn vào việc cải thiện dịch vụ khách hàng.